Thưa quý vị, sau gần 90 ngày không có dịch COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng.
Việt Nam đã ghi nhận những ca mắc mới.
Đây cũng là điều mà ngành chức năng quan ngại và xác định từ trước khi chúng ta đã mở lại.
Một số đường bay thương mại, tiếp tục đón công dân về nước.
Tuy nhiên, điều đáng buồn, dịch bùng phát lần này không phải từ người nhập cảnh.
Mà từ tiếp viên hàng không do không tuân thủ các quy định phòng dịch.
Khi thực hiện cách ly tập trung cũng như cách ly tại nhà.
Điều này cho thấy vẫn còn lỗ hổng trong việc thực hiện cách ly.
Trong thời gian phải tự cách ly tại nhà trọ ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bệnh nhân 1342 lại tiếp xúc và ở cùng với bạn mình là bệnh nhân 1342.
Sau đó người này cũng không tự cách ly và vẫn sinh hoạt, tham gia mọi hoạt động cuộc sống một cách bình thường.
Nhấn mạnh đến chiều ngày 1 tháng 12, ngành chức năng xác định có tới 500 F1 liên quan đến bệnh nhân 1300.
Và trực tiếp lây bệnh cho hai người khác.
Điều này đã cho thấy việc không tuân thủ quy định cách ly sẽ dẫn tới những hậu quả.

Thực tế không chỉ đến khi có ca mắc mới liên quan đến việc kiểm soát, quản lý người cách ly.
Trước đây, Bộ Y tế đã nhiều lần cảnh báo về nguy cơ lây nhiễm COVID-19 ở các khu cách ly tập trung dân sự.
Đặc biệt là tại các khách sạn.
Bởi thực tế tình trạng chủ quan đã xuất hiện.
Có thể bởi gần 3 tháng qua không có ca nhiễm trong cộng đồng.
Việc cách ly đã bắt đầu có sự chủ quan thấy rõ.
Bộ Y tế cho biết có hai nguy cơ lây nhiễm COVID-19 lớn nhất tại nước ta.
Đó là từ người nhập cảnh, cả trái phép và hợp pháp, người mang mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng.
Do đó, hai trọng tâm cần đặc biệt chú trọng trong thời gian tới.
Đó là công tác quản lý, cách ly người nhập cảnh và phòng chống lây nhiễm trong các cơ sở y tế.
Trong khi cả xã hội cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Thì việc một số người thực hiện cách ly không nghiêm, thiếu ý thức trách nhiệm với cộng đồng.
Đã khiến dịch bệnh bùng phát trở lại.
Đây là bài học đắt giá nhất mà chúng ta cần phải nhìn nhận lại.
Về sự thờ ơ chống dịch.